bởi hành khách vẫn chưa quen. Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn sẽ tiếp tục triển khai và hỗ trợ tích cực cho hành khách.
Việc mà khai y tế này là cực kỳ cần thiết, không những cho hành khách mà còn cho các cơ quan chức năng, các cơ quan y tế để phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Do đó chúng tôi cũng rất mong hành khách hiểu được ý nghĩa của tờ khai này và thực hiện một cách nghiêm túc và có trách nhiệm.
Hiện việc khai báo tại sân bay sẽ được tiến hành song song cả hai hình thức, thủ công qua giấy và điện tử.
Sau đó sẽ được chuyển hoàn toàn qua khai báo điện tử.
Việc này sẽ giúp lưu trữ và kiểm tra thông tin về hành khách dễ dàng hơn, hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch.
Các bến xe, nhà xe phải thu thập thông tin hành khách để hỗ trợ tìm kiếm những người có nguy cơ tiếp xúc gần với người bệnh.
Là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách cũng như bến xe, nhà xe để đề phòng dịch COVID-19.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có 126 tuyến xe buýt với 1.939 phương tiện, 5 điểm trung chuyển.
Và hơn 2.000 nhà chờ, điểm dừng đỗ với sản lượng đạt khoảng 1,3 triệu lượt hành khách một ngày.
Việc thu thập thông tin về lộ trình của từng hành khách khi lên xe là bắt buộc để làm cơ sở hỗ trợ trong trường hợp cần tìm kiếm những người có nguy cơ tiếp xúc gần với người bệnh.
Bên cạnh đó, các biện pháp phòng chống dịch như là trang bị dung dịch rửa tay sát khuẩn, phát khẩu trang y tế và phun thuốc khử trùng định kỳ tất cả các phương tiện đều đã được triển khai.
Mặc dù dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên toàn.
Nhưng lượng khách du lịch nước ngoài vào Việt Nam vẫn có số lượng lớn.
Thành phố Hà Nội cũng đã có yêu cầu tăng cường kiểm tra các khách sạn, cơ sở lưu trú có người nước ngoài để chủ động phòng dịch bệnh.
Công tác này đang được lực lượng công an tích cực triển khai.
Ghi nhận của phóng viên trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, một trong những điểm nóng du lịch của thủ đô.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an liên tục tăng cường kiểm tra rà soát số lượng khách du lịch nước ngoài hiện đang lưu trú trên địa bàn.
Mục tiêu của việc kiểm tra rà soát này nhằm kịp thời phân loại điểm đến di chuyển của du khách trước khi đăng ký lưu trú tại khách sạn, nhà nghỉ, homestay.
Trước khi khách bước vào khách sạn thì chúng tôi cũng có những cái máy kiểm tra thân nhiệt để kiểm tra xem là liệu khách du lịch có triệu chứng ho sốt hay cảm gì không.
Và trước khi check in thì các bạn cũng đã hỏi xem là khách liệu có đi qua vùng dịch hay không và đến từ quốc gia nào để có biện pháp xử lý kịp thời nhất.
Khi tôi đến Việt Nam được nghe rất nhiều thông tin.
Ở khách sạn chuyển đến về tình hình dịch bệnh. Tôi cũng đã biết về dịch bệnh từ trước khi đến Việt Nam.
Trước tinh thần phòng chống dịch bệnh của Việt Nam, tôi cảm thấy rất an toàn khi du lịch tại đây.
Mặc dù ảnh hưởng của dịch nên lượng du khách đến Hà Nội giảm nhiều so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng vẫn có hàng nghìn du khách nước ngoài tới tham quan thời điểm này.
Việc lọc ra được hành trình di chuyển đến và đi hàng ngày của du khách sẽ giúp công an quận và các lực lượng chức năng sẽ có thêm nhiều biện pháp.
Để chủ động trong công tác cách ly, kiểm tra, phòng chống dịch COVID-19 cho du khách.
Cũng như người dân.
Công an đã phối hợp chặt chẽ với cả ban chỉ đạo phòng chống dịch, đó là vận động đôn đốc các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm túc cái việc khai báo tạm trú cho khách đến tạm trú tại cơ sở và phân tích kỹ các khách lưu trú đến từ các vùng dịch và các nước mà đang có dịch bệnh bùng phát.
Với tình hình dịch bệnh phức tạp.
Mới đây, thành phố Hà Nội đã ra quyết định đóng cửa tất cả các quán bar, karaoke đến hết tháng 3.
Bên cạnh đó thì người dân cần phải nâng cao ý thức tự phòng dịch, phối hợp với lực lượng chức năng để phát hiện, ngăn ngừa.
Khoanh vùng ngay những nguy cơ xâm nhập dịch bệnh có thể phát tán ra cộng đồng.
Thưa quý vị, công nghệ thông tin với những giải pháp mới đã và đang phát huy hiệu quả.
Giúp kết nối mọi người và đảm đương nhiều hoạt động quan trọng đang gián đoạn bởi chính sách cách ly y tế do dịch COVID-19.
Nhiều phần mềm nhanh chóng đã ra mắt tại thời điểm này.
Trong đó phải kể đến ứng dụng y tế COVID-19 của công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC Group.
Ứng dụng này của công ty cổ phần tiến bộ quốc tế tặng miễn phí cho Bộ Y tế vận hành.
Gồm 12 hợp phần, thông tin chỉ đạo từ chính phủ, văn bản chỉ từ trung ương đến địa phương.
Cập nhật liên tục, nhanh chóng, có sự tương tác giữa chính phủ với người dân gửi thông báo.
Khuyến cáo y tế và phản ánh của người dân. Cập nhật.
Số liệu mới về dịch bệnh toàn thế giới.
Bản đồ diễn biến dịch bệnh toàn cầu tự động đồng bộ số liệu với nguồn WHO, CDC Mỹ.
Để người dùng tiện lợi có thể vào một trợ lý ảo, sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Hỗ trợ hỏi đáp bằng giọng nói thông tin nguồn gốc, cơ chế lây lan, cách ly, phòng tránh dịch bệnh.
Ứng dụng Covid-19 đã được chuyên gia của Bộ Thông tin và Truyền thông thẩm định.
Và tới đây, tích hợp hai chiều với ứng dụng khai báo y tế toàn dân.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Y tế mới công bố.
Cơ hội tiếp cận thông tin tiện ích, chính thống cho người dân cả nước.
Thưa quý vị, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái.
Tổ chức khóa đào tạo chẩn đoán phát hiện sớm COVID-19 bằng phương pháp Real-time RT-PCR.
Cho cán bộ làm công tác xét nghiệm. Tham dự khóa đào tạo có Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chuyên gia của WHO.
Tại Việt Nam. Theo đó, 17 cán bộ làm công tác xét nghiệm tại Bệnh viện Medlatec Hà Nội.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh Yên Bái.
Điện Biên, Bắc Cạn, Sơn La, Lai Châu được cập nhật về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới. Từ từ từ từ từ từ.
Và tại Việt Nam, quy trình lấy mẫu, thu thập và bảo quản mẫu bệnh phẩm nghi nhiễm COVID-19.
Các phương pháp phòng thí nghiệm chẩn đoán COVID-19 trên thế giới và tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Các quy trình an toàn sinh học trong lấy mẫu bệnh phẩm và thực hiện xét nghiệm tại phòng thí nghiệm.
Thực hành xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 bằng kỹ thuật Real-time RT-PCR theo quy trình chẩn đoán chuẩn.
Ngày 13 tháng 3, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định.
Châu Âu hiện là trung tâm của đại dịch COVID-19 toàn cầu và cảnh báo không thể biết khi nào dịch bệnh sẽ bùng phát.
Trong một cuộc họp báo tại Geneva.
Tổng giám đốc WHO cho biết số người nhiễm bệnh và các ca tử vong được báo cáo mỗi ngày ở châu Âu nhiều hơn tất cả phần còn lại của thế giới.
Ngoại trừ Trung Quốc, và châu Âu hiện đã là trung tâm mới của đại dịch toàn cầu COVID-19.
Ông nhấn mạnh số ca tử vong vì COVID-19 hiện đã vượt quá 5.000 người và đây là một cột mốc bi thảm.
Trong khi đó, Tây Ban Nha đã ban bố lệnh tình trạng khẩn cấp.
Trong khi Bồ Đào Nha đã thiết lập tình trạng báo động để huy động các lực lượng hiến binh, cảnh sát và quân đội.
Pháp cũng ban bố tình trạng dịch bệnh nghiêm trọng nhất tại nước này trong một thế kỷ qua.
Đóng cửa toàn bộ các trường học, đồng thời thông báo hội nghị G7 sắp tới sẽ được tổ chức trực tuyến.
Còn tại Iran, quân đội nước này sẽ giải tán đám đông tại các tuyến phố trên khắp cả nước trong 24 giờ tới nhằm ngăn chặn đà lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong 10 ngày tới, tất cả người dân Iran sẽ được kiểm tra tình trạng sức khỏe thông qua mạng Internet.
điện thoại hoặc nếu cần sẽ gặp trực tiếp nhà chức trách. Theo đó, các trường hợp bệnh nghi ngờ sẽ được xác định đầy đủ.
Ngày 13 tháng 3, nước này thông báo đã ghi nhận tổng cộng 514 ca tử vong và 11.364 ca mắc bệnh.
Tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức nhanh chóng tại Indonesia. Tính tới tối ngày hôm qua.
Tháng 3, Indonesia ghi nhận 35 ca nhiễm mới nằm trong độ tuổi từ 2 đến 80 tuổi.
Tăng gấp đôi so với một ngày trước đó và nâng tổng số ca nhiễm lên 69 trường hợp.
Trong khi đó, số người thiệt mạng do COVID-19 cũng tăng lên 4 người. Chính phủ.
Indonesia đã quyết định mở rộng quy mô xét nghiệm. Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị chức năng đã.
Nhanh chóng vào cuộc, xác minh, đấu tranh xử lý một số đối tượng đã đăng tải chia sẻ những thông.
Tin thất thiệt về bệnh nhân số 21, điển hình như là Võ Thị Thanh Thủy, sinh năm 1986, trú tại quận.
Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Doãn Thị Kim Phượng sinh năm 1958, trú tại quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội và Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1994, trú tại Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận do thiếu hiểu biết nên đã sử dụng tài khoản.
Facebook cá nhân để đăng tải và chia sẻ những thông tin suy diễn, thất thiệt nêu trên, làm ảnh hưởng đến.
Danh dự, uy tín của ông NQT, bệnh nhân số 21. Các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Pháp luật của mình, xin gỡ bỏ bài viết trên Facebook cá nhân và cam kết sẽ không tái phạm.
Đồng thời các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ đối tượng.
Tung tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Kể từ ngày 13 tháng 3, tỉnh Phú Yên đã tạm dừng hoạt động tham quan các di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh để bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên có trách nhiệm hướng dẫn tạm thời dừng các hoạt động tham quan.
Di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh, tăng cường kiểm tra phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở lưu trú, nhà hàng, khách sạn. Đến thời điểm này, Phú Yên chưa ghi nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Ngành y tế tỉnh đang giám sát về y tế 164 trường hợp là người nước ngoài và những người có tiếp xúc.
Với các yếu tố nguy cơ nhiễm COVID-19.
Trong đó 33 trường hợp cách ly tại nơi cư trú, 3 trường hợp cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Cả ba đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 và một trường hợp tại Trung tâm Y tế thành phố Tuy Hòa có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1.
Chung tay cùng thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát dịch COVID-19, nhiều cá nhân và tổ chức doanh nghiệp đã vận động nguồn khẩu trang.
Để trao tặng cho người dân những cán bộ chiến sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ.
Chiều ngày 13 tháng 3, Công an tp Hcm đã tiếp nhận 40.000 khẩu trang do các doanh nghiệp đóng trên địa bàn thành phố trao tặng.
Số khẩu trang này sẽ được trao cho các cán bộ chiến sĩ công an của thành phố sử dụng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó, các doanh nghiệp cũng đã trao tặng 20.000 khẩu trang cho Cục Hải quan thành phố và tặng 10.000 khẩu trang cho tỉnh Bình Thuận.
Dự kiến trong thời gian tới, có khoảng 500.000 khẩu trang sẽ được tặng cho các địa phương, bệnh viện có nhu cầu cấp thiết về khẩu trang.
Trong đó ưu tiên đội ngũ nhân viên y tế đang công tác tại các điểm nóng về dịch bệnh.
Thưa quý vị, chen lấn đổ xô đi mua hàng để tích trữ là những hình ảnh diễn ra nhiều ngày trước tại thủ đô Hà Nội khi dịch COVID-19 bùng phát trở lại.
Trái ngược với tình trạng đó, đến với các chợ hay siêu thị tại Hà Nội những ngày này, hoạt động mua bán của người dân đã trở lại bình thường.
Tại các gian hàng hay những kệ bày bán, thực phẩm thiết yếu như là gạo, rau xanh, thực phẩm tươi sống hay thậm chí là khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Đều rất phong phú, dồi dào và đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các siêu thị ở Hà Nội.
Vẫn giữ thói quen đi mua thực phẩm hàng ngày, bà Trần Tuyết Mai tại quận Cầu Giấy, Hà Nội thường xuyên lựa chọn siêu thị để mua thực phẩm cho gia đình.
Bởi tại đây, ngoài việc thoải mái lựa chọn mua sắm những thực phẩm thiết yếu phong phú, tươi ngon thì bà cũng yên tâm bởi các mặt hàng luôn được bình ổn giá.
Chính vì thế, đến siêu thị mua sắm trong thời điểm này được nhiều người dân lựa chọn.
Hôm qua tôi đi là đã thấy hàng hóa rất đầy, rất nhiều mà mọi người thoải mái lựa chọn luôn.
Từ thực phẩm này cho đến rau quả, cho đến hoa quả, cho đến rau là rất nhiều rồi, cả các mặt hàng khác, ví dụ như là nước rửa tay.
Thế rồi thì là các xà phòng, nói chung là các mặt hàng tôi thấy rất là nhiều.
Tại các chợ truyền thống, hàng hóa cũng được đưa về tương đối dồi dào.
Tuy nhiên, do lo ngại về dịch bệnh nên sức mua tại các chợ giảm, người tiêu dùng tại các thành phố có xu hướng ưu tiên mua hàng tại các siêu thị lớn.
Theo ghi nhận tại hệ thống siêu thị Ion Mall Hà Nội, các mặt hàng chế biến, các nhu yếu phẩm như mì gói, thực phẩm chế biến, đông lạnh, sản lượng đều tăng từ 30 đến 100%.
Đơn vị này đã lên phương án dự trữ một lượng lớn hàng hóa trong kho, sẵn sàng cung ứng khi nhu cầu tăng cao.
Là nguồn hàng chúng tôi cũng đang chuẩn bị rất là nhiều.
Trong kho hiện tồn khoảng 10.000 thùng mì tôm, 10 tấn gạo và các mặt hàng thiết yếu cũng như các sản phẩm khác rất là nhiều.
Trước đây thì chúng tôi chỉ trữ tồn khoảng đủ cho 15 ngày bán hàng. Tuy nhiên thì lượng tồn hiện tại chúng tôi đã nâng lên từ 30 đến 45 ngày.
Không chỉ cam kết cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu, tất cả các doanh nghiệp đều thống nhất không tăng giá bán nhu yếu phẩm, thậm chí còn giảm giá kích cầu, đặc biệt với nhóm hàng bình ổn.
Các sản phẩm như là sản phẩm rau củ quả, thịt lợn hay là các sản phẩm thiết yếu như là mì tôm, dầu ăn. Các sản phẩm này của chúng tôi sẽ dự trữ ước tính khoảng gấp 3 đến 4 lần so với các bình thường.
Chúng tôi sẽ cam kết là không tăng giá trong thời gian tới để người dân có thể yên tâm mua sắm.
Hiện tại Hà Nội có 142 siêu thị, 128 chuỗi cung ứng thực phẩm, hơn 450 chợ và trên 1.000 điểm bán hàng bình ổn.
Lượng hàng hóa nhu yếu phẩm để phục vụ người dân đã được lên kế hoạch từ trước.
Thậm chí khi dịch bùng phát ở mức độ cao nhất.
Chúng tôi chỉ đạo các cái doanh nghiệp, các cái hệ thống phân phối ở trên địa bàn là tăng cái nguồn lượng dự trữ hàng hóa hơn so với cái tháng bình thường.
Và các doanh nghiệp cũng đã tăng từ 30 đến.
Thứ hai là chỉ đạo các cái hệ thống các cái đơn vị sản xuất mà cung cấp cho cái hệ thống phân phối này cũng phải đảm bảo đủ cái nguồn cung để cung ứng cho cái hệ thống phân phối ở trên địa bàn.
Thực tế đã xảy ra.
Tình trạng đầu cơ, tích trữ hàng hóa để trục lợi từ tâm lý hoang mang của người dân.
Vì thế, ngành công thương Hà Nội đã lên sẵn các kịch bản ứng phó với tình huống xấu nhất.
Chủ động giám sát, điều tiết nguồn cung từ phía doanh nghiệp, bảo đảm dồi dào hàng hóa, không thiếu hàng, không tăng giá, cung ứng cho người dân thủ đô.
Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam và Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam.
Tiếp tục triển khai thực hiện chương trình giảm phí dịch vụ lần 2 trong năm 2020.
Theo đó, giảm 50% đối với phí dịch vụ chuyển tiền nhanh liên ngân hàng cho các giao dịch có giá trị từ 500.000 đến 2 triệu đồng.
Phí chuyển tiền sẽ giảm từ 1.800 đồng xuống còn 900 đồng một giao dịch.
Thời gian áp dụng từ ngày 25 tháng 3 đến năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Cùng với đó, thực hiện chiết khấu 50% tổng số tiền khai thác sử dụng thông tin tín dụng của tổ chức tín dụng từ tháng 3 năm.

Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm rút ngắn thời gian bồi thường tái định cư.
Hạn chế hình ảnh rượu bia trong tác phẩm nghệ thuật.
Thưa quý vị, Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị đầu tiên trên cả nước vừa được thành lập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đổi tên và thêm chức năng.
Nhiệm vụ cho Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn.
Quyết định thành lập trên cơ sở thực hiện chủ trương xây dựng đô thị thông minh của tp hcm.
Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị, trực thuộc Sở Giao thông Vận tải, được bổ sung thêm chức năng tổ chức, vận hành khai thác và bảo trì đường hầm sông Sài Gòn.
Tổ chức, quản lý, vận hành hệ thống giám sát và điều khiển giao thông, quản lý và triển khai ứng dụng hệ thống giao thông thông minh trên địa bàn thành phố.
Đảm nhận thêm công tác tổ chức và điều tiết qua hầm trong các trường hợp khẩn cấp, yêu cầu tháo dỡ, giải phóng chướng ngại vật ảnh hưởng đến giám sát giao thông.
Phối hợp với các cơ quan kiểm tra, xử lý các vấn đề liên quan đến công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, bảo vệ công trình giao thông đường bộ, kiểm soát tải trọng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe trên địa bàn. Thưa quý vị, Chính phủ.

Nghị quyết nêu rõ việc ban hành hệ số điều chỉnh giá đất này không phải là giá đất cụ thể của loại đất thu hồi tại thời điểm quyết định thu hồi đất.
Ủy ban nhân dân tp Hcm quyết định giá đất cụ thể của loại đất thu hồi tại thời điểm nhà nước quyết định thu hồi đất theo quy định của luật đất đai.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm có trách nhiệm ban hành quy chế, phối hợp thực hiện trong việc thu hồi, bồi thường, hỗ trợ tái định cư để áp dụng trên địa bàn thành phố, đảm bảo công khai, minh bạch nhằm rút ngắn thời gian thực hiện.

quỹ ba nhân dân tp hcm có trách nhiệm ban hành quyết định thu hồi bồi thường hỗ trợ tái định thu hồi bồi thường hỗ trợ tái định thu hồi